Sau 10 ngày xét xử thì vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên án cựu chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh Diệp Văn Thạnh cùng 16 bị cáo khác về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí ngân sách hơn 69 tỷ đồng. Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên phạt bị cáo Diệp Văn Thạnh 10 năm tù, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Trà Vinh Trần Trường Sơn 6 năm tù, Lý Kiến Trung 6 năm tù. Các đồng phạm.
tòa án nhân dân tỉnh trà vinh đã tuyên phạt bị cáo diệp văn thạnh mười năm tù
cựu phó chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố trà vinh trần trường sơn sáu năm tù
cựu phó chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố trà vinh trường sơn sáu năm tù
cựu phó chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố trà vinh trường sơn sáu năm tù
Dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa ra quyết định chuyển vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa khởi tố.
Đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An để điều tra theo thẩm quyền.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa cũng yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa.
Thực hiện việc chuyển hồ sơ vụ án, vật chứng và bị can cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Vụ án này được phát hiện khi các cơ quan của tỉnh Long An nhận được rất nhiều đơn tố cáo của tổ chức cá nhân.
Về hành vi sai phạm của một số trường hợp sinh sống tại hộ của bà Cao Thị Cúc ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, hiện là Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Qua quá trình điều tra và thu thập chứng cứ vào ngày 3 tháng 1 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Từ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong các bị can trên chỉ có ông Lê Tùng Vân đã 91 tuổi nên được hưởng tại ngoại.
Và bị áp dụng biện pháp ngăn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các bị can còn lại bị bắt tạm giam.
Thưa quý vị, trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2021.
Đất nước ta đã thực hiện công cuộc đổi mới, mở cửa hội nhập kinh tế, xã hội không ngừng phát triển.
Và kéo theo đó thì tình hình an ninh trật tự ngày càng phức tạp.
Đó là sự hoạt động của các đường dây tổ chức tội phạm.
Có quy mô lớn, liên tỉnh, xuyên quốc gia và có yếu tố nước ngoài thực hiện hành vi phạm tội.
Bằng phương thức thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Trước tình hình trên, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chủ động triển khai áp dụng đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ trong phòng ngừa đấu tranh với tội phạm hình sự.
Trong đó có sử dụng biện pháp đấu tranh với các chuyên án.
Qua đó xác lập và đấu tranh khám phá hàng trăm chuyên án có tính chất rất nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng, không còn tình trạng băng nhóm tội phạm hình sự hoạt động ngang nhiên, công khai.
Từ đó tạo khí thế tấn công và trấn áp tội phạm mạnh mẽ.
Chuyên án đấu tranh khởi tố 12 đối tượng, giải cứu 5 trẻ sơ sinh bị bán sang Trung Quốc.
Chuyên án triệt phá băng nhóm đánh bạc qua internet hơn 2.000 tỷ đồng.
Điều tra truy xét, bắt các đối tượng gây ra các vụ thảm án gây rúng động trong quần chúng nhân dân.
Xảy ra tại Bắc Giang, Bình Phước, Nghệ An, Hưng Yên.
Đặc biệt, chiến công nổi bật nhất đó là Cục Cảnh sát Hình sự đã xác lập, triệt phá.
Bóc gỡ toàn bộ băng nhóm tội phạm nguy hiểm do Lê Văn Thọ, tức Thọ Sứt cầm đầu.
Điều hành đàn em gây ra hàng loạt vụ án đặc biệt nguy hiểm như giết người.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép ma túy, vũ khí, vật liệu nổ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thậm chí đã nhanh chóng bắt giữ khi tên tử tù này trốn thoát khỏi trại giam.
Mang lại niềm tin trong nhân dân.
Lực lượng công an của chúng ta là đã truy bắt rất là tích cực, phải nói là có biết trong những 6 ngày đêm để mà sau khi tử tù vượt ngục.
Mà đã liên tục theo dõi được, nắm bắt được và nhanh chóng bắt lại được.
Cái đó là lực lượng công an nhân dân đó là một phần góp phần rất tích cực trong cái phong trào phòng chống tội phạm.
Rất là phấn khởi là các đồng chí công an rồi thì kết hợp với lại cảnh sát nhân dân đã gọi là tích cực bắt được tử tù nhân dân.
Phải nói là cực kỳ.
Phấn khởi là đã coi như là theo dõi và bắt được tử tù như thế thì để cho người dân bình an làm ăn và không có cái gì để lo lắng nữa.
Rất tin tưởng vào lực lượng công an đã coi như là truy tìm và bắt được hung thủ.
Trong 10 năm qua, việc đấu tranh hàng trăm chuyên án có tính chất rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Triệt phá hàng trăm băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm, tội phạm có tổ chức, tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Bắt giữ hàng nghìn đối tượng phạm tội đã khẳng định sự nỗ lực, ý chí phấn đấu.
Khắc phục khó khăn của mỗi cán bộ chiến sĩ, đồng thời cũng thể hiện nghệ thuật trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức phối hợp lực lượng trong đấu tranh chuyên án của các cấp lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ chiến sĩ.
Cục Cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương.
Chúng tôi cũng quan niệm rằng là phòng hơn chống, đặc biệt là đấu tranh với đối tượng phải từ sớm từ xa.
Nghĩa là từ khi các đối tượng manh nha thì hình thành ổ nhóm.
Chúng tôi đã tập trung xử lý những đối tượng mà manh nha hình thành.
Nếu mà tập trung xử lý được, chúng tôi xử lý ngay.
Từ khi bắt đầu nhen nhóm thì các đối tượng đã bị triệt phá và đã xử lý triệt để.
Mỗi chuyên án thành công là một bài học kinh nghiệm quý giá.
Bên cạnh những ưu điểm, cần phải tổng kết các chuyên án để chỉ rõ các mặt hạn chế.
thiếu sót trong việc đấu tranh với các chuyên án.
Qua đó tiếp tục tạo khí thế tấn công, trấn áp tội phạm mạnh mẽ trong toàn lực lượng cảnh sát hình sự.
Thông qua tổng kết công tác chuyên án, nó còn có một cái ý nghĩa rất to lớn.
Đó là đúc kết ra những cái bài học kinh nghiệm, cách làm hay.
Thì điều này nó không chỉ có ý nghĩa đối với cả cán bộ chiến sĩ của Cục Cảnh sát hình sự.
Mà còn có ý nghĩa tác dụng cho cả hệ lực lượng trong cái việc chúng ta vận dụng.
Linh hoạt sáng tạo các biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Đặc biệt là cái biện pháp đấu tranh chuyên án trong đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Dự báo trong thời gian tới, hoạt động của các loại tội phạm như lừa đảo, trộm cắp, cướp.
Cướp giật tài sản, tín dụng đen sẽ có chiều hướng.
Diễn biến phức tạp, nhất là sau khi thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt với dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Rất cần sự chung sức đồng lòng và ý thức trách nhiệm phòng chống tội phạm của mỗi người dân.
Để công tác này đạt hiệu quả.
Tại thành phố Đà Nẵng, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng gồm Phạm Viết Tâm 22 tuổi và Lê Văn Lanh 24 tuổi.
Cùng chú tại xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ trên người đối tượng Lanh khi đang giao dịch ma túy là 10 gói ma túy tổng hợp.
Dạng ketamin và 100 viên ma túy thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Lanh, các trinh sát tiếp tục bắt giữ Tâm.
Thu giữ 20 viên thuốc lắc và 4 gói ketamin.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận thấy ma túy trên về bán lại.
Tại các quán bar, karaoke, dịch vụ giải trí để kiếm lời.
Một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Đó là Phạm Thị Bích Dợn, sinh năm 1967, trú ở thôn Phong Niên.
Xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ năm 2016 đến năm 2020, lợi dụng danh nghĩa kinh doanh bất động sản và đáo hạn ngân hàng.
Dợn đã vay của nhiều người với số tiền lên đến hơn 22 tỷ đồng rồi mất khả năng chi trả.
Để có tiền trả nợ, Dợn đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của một cá nhân ở thị xã Đông Hòa là 600 triệu đồng.
Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đã tạm giữ hình sự Lâm Hải Sơn.
Sinh năm 1990, trú tại thị trấn Cầu Kè, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi dùng vũ khí nóng cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào sáng ngày 19 tháng 2 năm 2022, Sơn đến nhà nghỉ thuộc khu vực Thạnh Mỹ.
Phường Thường Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ để thuê phòng nghỉ. Đến giữa.
Trưa cùng ngày, Sơn dùng súng dao tự chế khống chế ba thanh niên đang lưu trú.
Tại một phòng nhà nghỉ để uy hiếp cướp 5,4 triệu đồng và 4 điện thoại di động.
Vào cuộc điều tra thì công an quận Cái Răng đã bắt giữ Sơn tại thị trấn Cầu Quan.
Huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh, cùng tang vật là một khẩu súng.
Một điện thoại di động và một gói ma túy đá.
Đối tượng Nguyễn Văn Tấu, chú tại xã Phú Lâm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã dùng búa và dao giết chết con rể khi bị con rể dọa giết và rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Vào chiều ngày 21 tháng 2, Nguyễn Văn Tấu đã bị đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Tấu sống cùng con ruột là Nguyễn Thị Phụng và con rể là Đào Văn Dõng.
Sau khi xảy ra cãi vã với vợ, Dõng bỏ đi uống rượu.
Lúc về thấy cửa khóa không vào nhà được nên Dõng đạp cửa đe dọa sẽ giết chết ông Tấu và Phụng.
Ông Tấu khuyên ngăn nhưng Dõng không nghe mà tiếp tục đe dọa.
Một lúc sau, Tống nghe tiếng cắt cửa thiếc phía sau và thấy Dõng chui đầu vào nhà.
Tấu liền dùng búa đập nhiều nhát vào đầu Dõng.
Thấy Dõng còn thở, ông Tấu tiếp tục lấy cây dao cắt nhiều nhát vào cổ Dõng cho đến khi Dõng tử vong.
Sau khi gây án, ông Tấu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào ngày 16 tháng 8, Tấu bị khởi tố điều tra.
Tại phiên sơ thẩm vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tấu 14 năm tù về tội giết người.
Với việc chủ động triển khai quyết liệt và đồng bộ các biện pháp công tác sau 2 tháng ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Công an các đơn vị địa phương trong tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều biện pháp góp phần kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đấu tranh mạnh với tội phạm hoạt động tín dụng đen, nhanh chóng truy bắt, điều tra làm rõ nhiều vụ trộm cắp, cướp tài sản.
Mua bán trái phép pháo nổ và chất ma túy, buôn lậu, gian lận thương mại.
Liên tục những đối tượng phạm tội và các hành vi vi phạm pháp luật bị các lực lượng nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương thuộc công an Khánh Hòa phát hiện, điều tra bắt giữ.
Nhiều vụ án được nhanh chóng làm rõ, tạo dư luận đồng tình trong nhân dân.
Đó là những kết quả nổi bật sau 2 tháng lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Người dân ăn Tết trong dịp Tết này thì an tâm, vui vẻ và an toàn tiết kiệm. Tệ nạn xã hội, các đối tượng cũng không có gây rối trật tự và kết quả các vụ liên quan tai nạn giao thông trên địa bàn xã cũng không xảy ra.
Trong 2 tháng qua, các lực lượng nghiệp vụ và công an các địa phương trong tỉnh đã tập trung đấu tranh triệt phá 71 vụ phạm tội về trật tự xã hội, điều tra làm rõ 63 vụ, 106 đối tượng, điều tra khám phá một chuyên án, 18 vụ mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, bắt 25 đối tượng. Kiểm tra phát hiện 29 trường hợp kinh doanh hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài việc tập trung trấn áp hoạt động của các loại tội phạm, Công an Khánh Hòa còn đẩy mạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an toàn phòng chống cháy nổ, kiểm tra chấn chỉnh hoạt động các cơ sở kinh doanh ngành nghề có điều kiện, đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, tích cực tham gia phát hiện, đấu tranh, tố giác hoạt động của các loại tội phạm, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.

Vào khoảng 20 h 50 phút ngày 21 tháng 2, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với công an thành phố Rạch Giá tiến hành bắt quả tang ba cặp nam nữ đang bán dâm tại nhà nghỉ Liên Hương ở khu phố Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Qua làm việc với cơ quan công an, ba gái bán dâm đều thừa nhận được Tú Bà đồng thời là chủ nhà nghỉ gọi đến để phục vụ cho khách, xong thì lấy của khách 500.000 đồng, sau đó đóng lại cho Tú Bà 100.000 đồng tiền môi giới.
Tú bà chính là Đặng Thị Thu Thủy, trú tại phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Qua lấy lời khai, Thủy thừa nhận vào khoảng đầu tháng 1 năm 2022, Thủy thuê lại nhà nghỉ Liên Hương của người khác để kinh doanh và biết được khách nam thuê phòng nghỉ thường có nhu cầu tìm gái để mua vui.
Nên Thủy đã xin số điện thoại của các gái bán dâm để gọi đến phục vụ khi khách yêu cầu, sau đó thu tiền môi giới.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm 2021, đầu năm 2022.
Công tác phòng chống tệ nạn mại dâm ở Quảng Ngãi có những chuyển biến tích cực.
Nhiều đường dây ổ nhóm quy mô đã bị triệt xóa, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã lập chuyên án triệt phá thành công đường dây môi giới mại dâm.
Chứa mại dâm và bán dâm do đối tượng Nguyễn Thị Xuân, 38 tuổi, tạm trú tại số nhà 101 trên 53.
Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Quảng Ngãi, cầm đầu chuyên cung cấp nữ bán dâm cho nhà nghỉ, khách sạn, karaoke trên địa bàn Quảng Ngãi.
Công an đã bắt giữ ba đôi nam nữ đang mua bán dâm, tạm giữ tăng vật của các đối tượng liên quan.
Gồm nhiều ô tô, mô tô, số tiền hàng chục triệu đồng.
Khám xét chỗ ở của Nguyễn Thị Xuân phát hiện nhiều loại ma túy và phương tiện sử dụng ma túy.
Trả lương là 8 triệu 10 triệu, nhưng em nói là thôi ở chị thì chị lấy tiền bàn, còn bàn karaoke mà 500 thì bàn bay mà 500 em lấy 100. Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an phường Nghĩa Lộ phát hiện bắt quả tang tụ điểm chứa mại dâm.
Tại tiệm hớt tóc Minh Tâm ở hẻm 44/5 đường Trần Thế Sương, phường Nghĩa Lộ, do đối tượng Nguyễn Mỹ, 24 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi làm chủ.
Tại đây có hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm và một người khách đang chờ mua dâm.
Phần lớn thiếu nữ bán dâm nghỉ học sớm theo lời rụ rỗ.
Tham gia đường dây ổ mua bán dâm.
Thời gian qua, lực lượng công an Quảng Ngãi thường xuyên phối hợp với các cơ quan ban ngành địa phương.
Đề ra những biện pháp giải pháp phòng ngừa ngăn chặn tình trạng lợi dụng kinh doanh các dịch vụ nhà hàng nhà nghỉ.
Khách sạn, karaoke, massage để tổ chức các hoạt động mại dâm. Động hiện nay hoạt động phức tạp, quy mô sử dụng là điện thoại di động và sử dụng mạng xã hội để liên lạc là môi giới mại dâm.
Thời gian tới, phòng cảnh sát hình sự công an các địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp.
Phát hiện, đấu tranh xử lý triệt để các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, nhất là tập trung mở các đợt cao điểm để đấu tranh triệt xóa.
Tăng cường quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện dễ phát sinh tội phạm.
Tệ nạn mại dâm, điều tra xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Ngày hôm nay ngày 22 tháng 2, Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Trên đường Trần Văn Dầu, phường Tân Tạo A, làm một người tử vong.
Vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 2, nam tài xế lái xe tải trên đường Trần Văn Dầu hướng đường số 7 đi đường Võ Trần Trí.
Quận Bình Tân đến giao lộ Võ Trần Trí, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Tài xế cho xe tải rẽ phải thì va chạm với xe đạp điện do một người phụ nữ cầm lái.
Cú va chạm đã khiến cho người phụ nữ tử vong tại chỗ. Vụ việc khiến giao thông qua khu vực này ùn tắc.
Được biết nạn nhân 62 tuổi quê ở Hậu Giang là công nhân ở quận Bình Tân.
Người phụ nữ này gặp nạn khi đang trên đường từ công ty về nhà trọ ở huyện Bình Chánh.
Thưa quý vị, thời gian qua lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 nhiều diễn biến phức tạp.
Hoạt động buôn lậu thiết bị y tế, thuốc kém chất lượng ngày càng gia tăng.
Và mới đây, tại khu vực cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát hiện hai đối tượng dùng xe ô tô chở lô hàng.
Nghi là thuốc điều trị covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng biên phòng đã phát hiện trong cốp xe ô tô này có một thùng cắt tông.
Bên trong chứa 400 hộp thuốc tân dược dạng viên, vỏ có in chữ nước ngoài.
Hai đối tượng đi trên xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Làm việc với tổ công tác, các đối tượng khai nhận đã mua gom số lượng thuốc trên.
Sau đó mang ra thị trường tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Công an thì đến nay đã có khoảng 60 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đã được trao đến tận tay người dân.
Và đây là thẻ đã được tích hợp nhiều trường hợp thông tin của công dân và được ứng dụng thực tiễn.
Mang lại sự thuận lợi khi công dân sử dụng trong các hoạt động giao dịch hành chính.
Dân sự hay trong các hoạt động kiểm soát phòng chống dịch.
Thế nhưng chính sự thuận lợi này mà đã xuất hiện tình trạng người dân chia sẻ hình ảnh căn cước công dân gắn chip lên mạng xã hội.
Và điều này đã tạo khe hở để các đối tượng tội phạm sử dụng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và người phải chịu thiệt hại không ai khác lại chính là bản thân mình.
Vui mừng vì cầm trên tay thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử, chị Lệ đã chia sẻ trên mạng xã hội.
Thế nhưng sau đó vài tháng, chị nhận được điện thoại yêu cầu đề nghị.
Thanh toán khoản vay đúng hạn từ công ty tài chính. Có thông báo làm căn cước công dân gắn chip thì mình cũng đi làm và khi về thì cũng khá là vui nên là mới chụp ảnh để đăng lên mạng xã hội để chia sẻ cùng mọi người. Nhưng mà cũng không nghĩ là cái hậu quả nó mang đến lại lớn như thế. Tại vì đó, sau một thời gian mình đăng tải cái bài đó lên trên mạng xã hội thì mình cũng nhận được.
Một vài cái cuộc gọi của một số nơi nói là mình có vay một cái khoản gì đó nhưng mà mình cũng không biết đấy là khoản gì.
Trên thực tế, đã có rất nhiều người trở thành nạn nhân chỉ vì hành động vô tư chia sẻ hình ảnh căn cước công dân của mình.
Đây là hành vi tiềm ẩn cao nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân, bởi chỉ cần dựa vào mã QR và thông tin in trên thẻ căn cước công dân.
Là biết rõ thông tin cá nhân của công dân và từ những thông tin đó.
Các đối tượng xấu đã có thể dễ dàng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật. Thông tin về số căn cước công dân rồi thì họ tên, ngày tháng năm sinh thì có thể được đối tượng xấu sử dụng cho mục đích khác nhau như đăng ký các tài khoản.
các đối tượng xấu đã có thể dễ dàng thực hiện các hành vi vi phạm
Có thể mua các cái máy in 3D thì chỉ trong vòng khoảng nửa tiếng là họ có thể in ra được một cái bản vân tay.
Bằng chất liệu silicon và có thể đánh lừa được các điện thoại thông minh cũng như thậm chí là cửa ra vào các cái căn hộ.
Bộ Công an cho biết thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử được thiết kế với độ bảo mật cao.
Việc sử dụng, khai thác thông tin trên thẻ căn cước công dân qua thiết bị máy móc được Bộ Công an đưa vào sử dụng đều được đảm bảo an ninh an toàn.
Tuyệt đối không để lộ lọt thông tin cá nhân của công dân.
Tuy nhiên, trường hợp người dân tự ý đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, cung cấp thông tin căn cước công dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Các dịch vụ không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân hay cho người khác mượn căn cước công dân nếu không có mục đích chính đáng sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Khi mất căn cước công dân, công dân cần trình báo ngay lên cơ quan chức năng để báo mất và được cấp lại căn cước.
Đồng thời phòng ngừa trường hợp.
Số căn cước công dân bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Thì để có căn cứ chứng minh bản thân không liên quan đến các giao dịch dân sự đó.
Trong trường hợp bị lừa lấy thông tin căn cước công dân để vay tiền.
Thì người dân cần nhanh chóng thông báo với đơn vị cho vay, đồng thời liên hệ với cơ quan chức năng để được hỗ trợ nhanh nhất.
Còn trường hợp bị các đối tượng khác lợi dụng lấy số căn cước công dân để đi đăng ký.
Mở tài khoản ngân hàng, đăng ký thuê bao trả sau hoặc đăng ký mã số thuế.
Thì người dân cũng cần nhanh chóng liên hệ đối với các cơ quan này để được hỗ trợ một cách sớm nhất.
Căn cước công dân gắn chip điện tử là một loại giấy tờ quan trọng.
Mã QR và chip trên thẻ căn cước công dân chứa rất nhiều thông tin cá nhân mà tội phạm công nghệ cao.
Triệt để lợi dụng để trục lợi.
Vì vậy mỗi người dân cần phải hết sức cẩn trọng.
Tuyệt đối không nên đăng tải, chia sẻ hình ảnh thẻ căn cước công dân lên mạng xã hội.
Tại trạm thu phí km 45 thuộc xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, tổ cảnh sát giao thông.
Thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số.
Hai, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát giao thông.
phát hiện xe mang biển kiểm soát 98A 9900 có biểu hiện nghi vấn nên dừng kiểm tra.
Trong quá trình xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Phát hiện đối tượng Phạm Văn Thế sinh năm 1984, thường trú tại phường Sương Giang.
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang có biểu hiện bất thường, không tỉnh táo.
Tổ cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra phương tiện và phát hiện đối tượng mang theo là 30 gram ma túy đá.
Và gần 100 viên ma túy tổng hợp.
Tổ cảnh sát giao thông đã khống chế đối tượng, lập biên bản vụ việc, niêm phong tăng vật, phương tiện.
Bàn giao người, tăng vật và phương tiện cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang phối hợp với lực lượng chức năng thị xã Phú Mỹ.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong, một người bị thương rất nặng.
Vụ việc xảy ra vào khuya ngày 21 tháng 2.
Vào khoảng 23 h 40 phút tại đường Trường Trinh, đường 81 cũ thuộc phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 72A 46403.
Do tài xế Nguyễn Thanh Giang trú tại thị xã Phước Phú Mỹ điều khiển.
Khi đến đoạn khúc cua trước nhà máy nước Tóc Tiên, do không làm chủ tay lái nên đã lao xuống một hố sâu khoảng gần 2 mét và lộn một vòng.
Trên xe còn chở theo hai người là anh Vòng Ránh Quay và Huỳnh Văn Dũng.
Ngay lúc đó có một chiếc xe tải chạy qua nên tài xế xe tải đã báo cho đội SOS Tân Thành đến ngay hiện trường phá cửa xe chở nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng anh Giang và anh Dũng đã tử vong.
Trước đó, anh Quay ngồi ghế phụ đằng trước có thắt dây an toàn cũng bị thương rất nặng và được chuyển lên bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.